Làm nhiệm vụ, ví dụ như là giữ an ninh trật tự, không để cho điểm nóng bùng phát. Bên cạnh lực lượng cảnh sát cơ động, lực lượng công an các phường, quận xung quanh khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Cũng được tăng cường để đảm bảo an ninh trật tự cho hàng vạn cổ động viên khi đến sân.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, tổ chức phân làn, giữ trật tự giao thông các điểm nút ngã tư.
Tại các tuyến kết nối với sân vận động, đồng thời bố trí lực lượng chốt trực 24/24, kịp thời can thiệp khi có tình huống đột xuất xảy ra. Ngoài các cái chốt bố trí ứng trực tại các chốt theo kế hoạch của công an quận thì công an phường là thường xuyên có tổ cán bộ chiến sĩ là duy trì tuần tra trên các cái tuyến đường.

Đặc biệt, toàn bộ công tác đảm bảo an ninh trật tự cho trận đấu lần này sẽ do lực lượng công an đảm nhiệm.
Bên cạnh đó, một lực lượng cảnh sát tinh nhuệ cũng đã được bố trí lên tất cả các khán đài.
Đảm bảo an ninh trật tự, đề phòng các trường hợp một số cổ động viên quá khích, gây rối khi trận đấu đang diễn ra.
công an thành phố hà nội cũng cho biết là sân vận động mỹ đình
Phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các phương tiện phục vụ trận chung kết tối nay.
Theo đó, từ 15 h đến 19 h 30 phút và 21 h đến 23 h hôm nay sẽ hạn chế, tạm cấm các xe ô tô chở hàng.
Có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg, ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên đi trên 20 tuyến đường.
Cụ thể gồm các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm.
Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng, Hàm Nghi.
Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu, Phạm Hùng, đường gom phải đại lộ Thăng Long, Kim Mã, Kim Mã Nhỏ.
Đào Tấn, Nguyễn Khánh Toàn, Nguyễn Văn Huyên, Hoàng Quốc Việt, Hoàng Hoa Thám, Phạm Văn Đồng, Trần Duy Hưng.
Trong thời gian này, các phương tiện từ quốc lộ 32 Láng Hòa Lạc về trung tâm thành phố và ngược lại.
Đi theo hướng quốc lộ 32, đường 70, đại lộ Thăng Long, đường cao tốc hoặc đường gom trái, Phạm Hùng.
Đi trung tâm thành phố. Quốc lộ 32, Hồ Tùng Mậu, Xuân Thủy, Cầu Giấy đi trung tâm thành phố.
Hoặc đến Phạm Hùng, Hồ Tùng Mậu rẽ phải Phạm Hùng, Trần Duy Hưng hoặc Lê Văn Lương, Nguyễn Trãi đi trung tâm thành phố.
Láng Hòa Lạc, Đại lộ Thăng Long, cao tốc hoặc đường gom trái, Phạm Hùng đi trung tâm thành phố.
Các phương tiện đi từ phía quốc lộ 6, đường Quang Trung Hà Đông, Trần Phú Hà Đông đi về phía Bắc.
Và ngược lại theo hướng quốc lộ 6, đường Quang Trung Hà Đông, Trần Phú Hà Đông, Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển.
Đường vành đai 3 trên cao, cầu Thanh Trì, quốc lộ 5, cầu vượt nút trung tâm quận Long Biên, Lý Sơn, cầu Đông Trù đi về phía Bắc.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Đình Bộ sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Tiềm Lệ Linh, sinh năm 1978, là đối tượng người nước ngoài.
Cũng phạm tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Văn Đâm, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Dù bất cứ với tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị hãy có thông tin về các đối tượng báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069.
Hoặc 692321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.